Sáng nay tại Hà Nội, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc, trưởng ban chỉ đạo xây dựng đề án chiến lược xây dựng và hoàn thiện nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa Việt Nam đến năm 2030, định hướng đến năm 2045, đã chủ trì phiên họp thứ tư của ban chỉ đạo.
Tham dự phiên họp có các đồng chí Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, Phó trưởng Ban Chỉ đạo, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ, Phó trưởng Ban Chỉ đạo, Trưởng Ban Nội chính Trung ương Phan Đình Trạc, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Chỉ đạo, Bộ trưởng Bộ Công an Đại tướng Tô Lâm.
Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao Nguyễn Hòa Bình, Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao Lê Minh Trí, lãnh đạo các ban, bộ, ngành trung ương, các nhà khoa học, chuyên gia pháp lý.
Phát biểu tại phiên họp, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc cho biết, ngay sau phiên họp thứ ba, Ban chỉ đạo đã tổ chức hội nghị ba vùng lấy ý kiến các thành ủy, tỉnh ủy trực thuộc Trung ương, tổ chức 8 cuộc làm việc giữa Thường trực Ban chỉ đạo với 9 cơ quan tổ chức có liên quan.
Tại buổi làm việc, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc nêu một số nội dung quan trọng được thảo luận. Đó là vấn đề hoàn thiện cơ chế kiểm soát quyền lực giữa các cơ quan nhà nước và đẩy mạnh phòng chống tham nhũng tiêu cực, vấn đề đổi mới lập pháp, đẩy mạnh cải cách hành chính, cải cách tư pháp, vấn đề xác định rõ các mục tiêu, nhiệm vụ, giải pháp xây dựng hoàn thiện nhà nước pháp quyền Việt Nam theo từng giai đoạn.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc, trưởng ban chỉ đạo cho biết, trên cơ sở lấy ý kiến rộng rãi của các cơ quan chức năng, chuyên gia, nhà khoa học, nhà quản lý, đảm bảo dân chủ, khách quan, khoa học. Đến nay, nhiều vấn đề khác nhau trước đây đã được thống nhất cao. Một số các nội dung khác tiếp tục được lấy ý kiến, nghiên cứu.